Với việc đăng cai tuần lễ cấp cao APEC 2017, Đà Nẵng sẽ là điểm đến trọng tâm của dòng khách quốc tế trong những tháng cuối năm.
Hiện thì ngành du lịch thành phố này đã sẵn sàng phục vụ trong mùa cao điểm khách quốc tế.
Điểm đến an toàn, sản phẩm hấp dẫn, đội ngũ nhân lực du lịch chuyên nghiệp, hệ thống dịch vụ hoàn thiện.
Đó là những điểm cộng khiến lượng khách quốc tế đến Đà Nẵng tăng trưởng bền vững và ổn định trong những năm gần đây.
Đặc biệt, năm 2017 được đánh giá là có sự phát triển vượt bậc của du lịch Đà Nẵng.
Trong đó có việc thu hút lượng lớn khách nước ngoài đến thành phố trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC. Cái tuần lễ cấp cao APEC thì diễn ra trong cái thời điểm mà cũng là cái mùa bắt đầu cái mùa du lịch cao điểm của khách du lịch quốc tế. Thì thành phố Đà Nẵng cũng đã có cái sự chuẩn bị.
Rất là quyết liệt, đặc biệt là cơ sở vật chất hạ tầng cũng như là chất lượng dịch vụ. Chúng ta cũng đang phối hợp với lại các cái điểm đến gần gũi với chúng ta như là Huế và Hội An để làm sao đó tạo thành một cái chuỗi sản phẩm.
Hướng tới cái cộng đồng du khách quốc tế để cho du khách có nhiều cái sự lựa chọn hơn.
Đáng chú ý, trước và trong thời gian diễn ra sự kiện toàn cầu này.
Theo thông lệ quốc tế, sẽ hạn chế nhập cảnh đối với các thị trường khách ngoài các nền kinh tế thành viên APEC.
Tuy nhiên, với sự chủ động của chính quyền và các doanh nghiệp lữ hành địa phương.
Sẽ không xảy ra mâu thuẫn trong quá trình tiếp đón khách quốc tế và khách tham dự tuần lễ.
Cấp cao APEC. Ta phải xác định thứ tự ưu tiên. Thứ tự ưu tiên là ta phải phục vụ tốt nhất cho các nguồn.
APEC. Còn những nguồn khách khác thì nếu chúng ta đã có cam kết, đã có đặt dịch vụ, đã có booking thì chúng ta vẫn phải triển khai, không được để cho xảy ra cái tình huống là vì cái APEC mà lại phục vụ kém chất lượng cho nhiều nguồn khách khác. Mâu thuẫn thì tôi nghĩ cũng có nhưng không lớn, bởi vì đã có một kế hoạch rất lớn rồi, các đơn vị lữ hành lớn ở trong nước cũng như nước ngoài.
Khi đưa khách Đà Nẵng vào dịp này, họ đã có một sự sắp xếp để không trùng lặp.
Và nếu có trùng lặp thì thực sự không ảnh hưởng lớn lắm.
Bởi vì chúng ta còn hai địa phương hai đầu giống như là Hội An và Huế có thể share cái số lượng khách này ra.
Và Huế và Hội An cũng là những nơi có cái cung cấp dịch vụ khách sạn rất tốt.
Chính vì tôi nghĩ là Đà Nẵng nói chung hay là các doanh nghiệp nói riêng hoàn toàn tự tin trong cái việc đón khách này.
Với khoảng 15 đại biểu quốc tế, bao gồm các nguyên thủ quốc gia, các quan chức cấp cao.
Và đông đảo doanh nghiệp của 21 nền kinh tế lớn trên thế giới.
Đến Đà Nẵng tham dự tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Ban tổ chức địa phương đặc biệt chú trọng công tác hậu cần.
Phục vụ nhằm tạo ấn tượng tốt đẹp về điểm đến Đà Nẵng.
Chúng tôi đã phối hợp với lại các sở ngành liên quan cũng như là các hiệp hội.
Các đơn vị kinh doanh du lịch trực tiếp để mà xây dựng các chương trình tập huấn cụ thể.
Đối với lại các cái nền kinh tế, đối với các cái nền văn hóa.
Ví dụ như là tập huấn về các món ăn của Hồi giáo.
Hay là tập huấn về các cái quy tắc ứng xử phù hợp với lại một cái nền văn hóa nhất định.
Với sự kiện tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Có thể nói cả thế giới đang hướng sự quan tâm chú ý đến Việt Nam và thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Do đó, Đà Nẵng đã sẵn sàng mọi công tác chuẩn bị chú đáo nhất trong vai trò thành phố chủ nhà.
Để khẳng định thương hiệu điểm đến toàn cầu.